Cao Bằng cần tập trung phát triển hạ tầng giao thông, đó là thông điệp mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh trong buổi làm việc tại Cao Bằng với lãnh đạo chủ chốt tỉnh và hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại Cao Bằng năm 2000.